Việt Nam được xếp vào một trong những quốc gia có tỷ lệ kháng thuốc cao trên thế giới và đáng báo động.
Tại các bệnh viện, số bệnh nhân mang trong mình vi khuẩn kháng kháng sinh đang có chiều hướng gia tăng, nhất là ở trẻ nhỏ.
Đây là điều hết sức nguy hiểm cho trẻ bởi nó khiến cho việc điều trị bệnh không những không khỏi mà còn ngày càng nghiêm trọng hơn, dễ mắc thêm các bệnh mới.
Bệnh nhi 5 tuổi này đang phải điều trị một bệnh lý liên quan đến phổi.
Tuy nhiên, việc điều trị gặp rất nhiều khó khăn do bé đang có vi khuẩn kháng kháng sinh. Dân ở nhà là dùng một là kháng sinh, dùng một là không đúng liều, không đúng thời gian, bệnh chưa khỏi hẳn, tạo điều kiện cho cái.
Khuẩn nó được tôi luyện, nó dễ điều kiện cho kháng thuốc. Đấy là một điều kiện rất lớn để cho vi khuẩn nó kháng thuốc. Hai bệnh nhi sơ sinh này vừa mắc tim bẩm sinh lại mắc nhiễm trùng mẹ con. Tình trạng của trẻ đang ngày càng nguy kịch.
Trong khi sàng lọc, cả hai bệnh nhi đều được phát hiện là có.
Cơ thể đã có chứa những cái tình trạng vi khuẩn dễ kháng thuốc như thế, khi vào viện đây, khi vào viện này tình trạng miễn dịch lại kém đi, kèm theo bệnh nặng lại với con vi khuẩn ở trong bệnh viện, và đặc biệt trong vi khuẩn bệnh viện là vi khuẩn động lực rất mạnh, cho nên làm cho vấn đề tăng cái cơ hội nó cộng hưởng lên, làm cho vấn đề cái mức độ kháng kháng sinh nó phải tăng lên theo thời gian. Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, kết quả sàng lọc cho thấy có đến 30% bệnh nhi có vi khuẩn kháng thuốc kháng sinh. Ngoài các căn nguyên lý do có liên quan đến vấn đề môi trường.
Tế. Trong khi đó, theo kết quả khảo sát của ngành y tế, phần lớn kháng sinh được bán mà không có đơn của bác sĩ ở khu vực thành thị là 81%, ở nông thôn lên tới 91%.
Cũng bởi thực trạng này mà phần lớn các loại kháng sinh thuộc thế hệ 1 và thế hệ 2 hiện nay đều không có tác dụng đặc hiệu.
Các bệnh viện hầu hết đều phải sử dụng kháng sinh thế hệ mới trong điều trị.